Lễ dựng cây nêu truyền thống và trình diễn dân ca dân vũ của đồng bào dân tộc Sơ Đăng Quảng Nam vừa diễn ra tại Đà Nẵng.
Sự kiện do Bảo tàng Đà Nẵng phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Trà Nam, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam tổ chức.
Chương trình đã mang tới cho người dân, du khách một nét văn hóa đặc sắc, độc đáo của đồng bào Sơ Đăng hiện sinh sống ở khu vực miền núi huyện Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Lễ dựng cây nêu là nghi thức độc đáo, chứa đựng nhiều giá trị trong đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo tín ngưỡng của đồng bào dân tộc Sơ Đăng, đây là nghi thức quan trọng bởi cây nêu là biểu tượng của sự linh thiêng cao cả.
Các họa tiết trang trí trên cây nêu đều thể hiện tính thiêng liêng, lòng tôn kính đối với thần linh, ông bà đã khuất.
Nghi thức dựng cây nêu có thể xuất hiện trong lễ mừng lúa mới, lễ đâm trâu với mong muốn cầu bình an, mưa thuận gió hòa, vụ mùa bội thu.
Tại chương trình này, người dân du khách đã được hòa mình vào không khí lễ hội của đồng bào Xơ Đăng với tiết mục biểu diễn múa cồng chiêng và hát đối đáp.
Tham quan trải nghiệm trang phục truyền thống của đồng bào Sơ Đăng và cùng thưởng thức những sản vật địa phương của đồng bào được trưng bày tại lễ hội.